Ngày 24 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Tầm nhìn và đối thoại công tư, ngành hàng chăn nuôi bò sữa.
Nhằm đánh giá thách thức và tiềm năng của ngành chăn nuôi bò sữa của nước ta.
Khi các hiệp định thương mại, nghị định thư trong lĩnh vực này.
Có tác động mạnh đến thị trường chăn nuôi bò sữa nước ta.
Tại hội nghị, các chuyên gia nhận định tốc độ tăng trưởng nhanh.
Thị trường tiềm năng, môi trường đầu tư thông thoáng, hấp dẫn.
Là điều kiện để phát triển ngành chăn nuôi bò sữa Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều hiệp định thương mại, đặc biệt là CPTPP và EVFTA.
Có tác động mạnh đến thị trường chăn nuôi, đòi hỏi các doanh nghiệp, hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Cần phải đổi mới phương thức chăn nuôi theo quy mô lớn, đa dạng hóa.
Nâng cao chất lượng trong chuỗi giá trị cũng như liên kết chặt chẽ giữa người chăn nuôi và doanh nghiệp.
Để có thể cạnh tranh tốt hơn trên thị trường thế giới.
Vai trò đảm bảo cho sự thành công của cái mô hình công tư này thì phải là vai trò của doanh nghiệp.
Bởi vì doanh nghiệp quyết định toàn bộ các cái nguồn đầu vào cũng như là giải quyết cái nguồn đầu ra cho bà con nông dân.
Và trên cơ sở cái đầu tư PPP nữa thì các cái cơ quan của nhà nước sẽ hỗ trợ về mặt chính sách.
Về các cái quy định và cũng có những cái hỗ trợ nào đó về mặt gọi là tài chính để xây dựng các cái mô hình.
Nhiều ý kiến cho rằng ngành chăn nuôi bò sữa cần đẩy nhanh hơn nữa quá trình tái cơ cấu.
Gắn với đa dạng hóa các sản phẩm cũng như hình thành vùng nguyên liệu.
Bảo đảm cho phục vụ phát triển chăn nuôi, tăng cường đối thoại với doanh nghiệp để nắm bắt những vấn đề phát sinh trong thực hiện chính sách.
Qua đó tháo gỡ khó khăn và hoàn thiện chính sách thu hút doanh nghiệp đầu tư vào ngành chăn nuôi.